Bệnh và được bác sĩ kê đơn thuốc. Các bệnh đường hô hấp thường có nguy cơ diễn biến nguy hiểm và gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe của người bệnh nếu không được điều trị đúng cách và kịp thời. Khoa nội hô hấp Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, một trong những địa chỉ uy tín về khám chữa các bệnh lý hô hấp tại Việt Nam.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.